Chào mừng em đến với chương trình hôm nay.
Và anh mời em ngồi đây, chúng ta cùng trò chuyện.
Trong những quán bar, vũ trường.
Có những cô em xinh đẹp.
Và có khá nhiều em thuộc diện bằng cấp.
Làm công việc mà người ta gọi là PR.
Những ly rượu.
Những câu nói khiếm nhã.
Những cử chỉ sàm sỡ.
Trước những bộ đầm mỏng tang.
Là điều mà các cô phải gắn bó.
Khi đã bước chân vào nghề này.
Mỗi pia rượu.
Tại các quán bar, vũ trường.
Phải biết nói chuyện thật duyên.
Rót rượu thật nghề.
Và uốn éo thật đẹp.
Cũng như những đặc thù của các loại công việc.
Tại môi trường phức tạp là quán, vũ trường như thế này.
Làm PR rượu.
Thì phải chấp nhận với những sự cợt nhả.
Của khách, chuếnh choáng hơi men.
Phải biết coi đó là chuyện bình thường.
Phải.
Xác định rằng mình chấp nhận được điều đó.
Thì hãy dấn thân vào làm việc ở chốn này.
Hầu hết những cô gái.
Mới bước chân vào nghề.
Đều có cho mình những cú sốc.
Làm kỷ niệm.
Có điểm chung của nghề PR.
Là các cô rất dễ sa ngã.
Thời gian làm việc về đêm.
Nên khá nhiều các pia rượu.
Đang làm trong quán bar, vũ trường.
Là những sinh viên đại học hay cao đẳng.
Họ muốn có một công việc làm thêm.
Để có thêm thu nhập.
Chi trả cho những chi phí cho quá trình học tập.
Nhưng rồi sự mệt mỏi.
Thiếu ngủ và rượu uống hàng đêm.
Đã khiến họ dần dần sao lãng.
Với việc học tập trên lớp.
Tiếp theo đó.
Là sự sa sút dần về sức khỏe.
Khi đi lộng lẫy.
Khi về tả tơi.
Đó cũng là câu nói đùa của những cô gái PR quán bar.
Nhưng lột tả chân thực.
Của nghề này.
Sao có vẻ dè dặt thế?
Chưa quen ở cái trường quay của chúng tôi đúng không? Vâng.
Thường thì những cô gái làm ở các quán bar.
Anh thấy rất là bạo dạn.
Tiếp xúc với người lạ rất là quen thuộc.
Và có thể làm quen rất là nhanh chóng.
Trong chỉ một vài chục giây, thậm chí là.
Ngay lập tức có thể cảm thấy rất là thân thiết rồi.
Sao em lại ngại thế?
Tại vì lần đầu tiên em đến với trường quay này là em.
Có cảm giác hơi ngại một chút.
Em cũng chưa bao giờ xuất hiện trên sóng truyền hình.
Kể những câu chuyện về cuộc sống của mình.
Vì sao em lại
Thấy rằng cái việc mà.
Mình kể ra.
Những cái điều mà em đã trải qua ấy.
Nó có ích cho mọi người.
Tại vì là mình cũng đã.
Trải qua rồi, chiêm nghiệm nó rồi.
Nên là mình cũng biết một phần nào.
Nó có một cái hệ lụy ấy.
Thì em muốn.
Tâm sự ra để.
Chia sẻ ra để cho mọi người biết.
Có thể hiểu hơn về cái công việc của em.
Thú thực là.
Chương trình Người Giấu Mặt thì không có.
Né tránh bất cứ một cái đề tài xã hội nào.
Đặc biệt là những đề tài xã hội.
Nó nhạy cảm.
Em là người đầu tiên ở trong cái.
Lĩnh vực công việc này.
Đến với chương trình của chúng ta.
Hãy kể cho anh Lê xem là trải nghiệm đầu tiên của em.
Khi đến công việc này như nào?
Lần đầu tiên em bước vào thì em thấy.
Rất là đông người và.
Mọi người rất là.
Vui vẻ và kiểu.
Quẩy hết mình luôn ấy ạ. Còn ba mà.
Có nhạc mạnh.
Vâng, nhạc rất là sung. Và
Tiết tấu sung.
Tất nhiên mọi người sẽ uống những cái đồ uống có cồn.
Vì đấy là tất yếu. Dạ vâng.
Có còn ba rồi.
Rồi sao nữa?
Rồi xong rồi anh ấy bảo.
Anh ấy có nói ở nhà bảo em chuẩn bị.
Những cái đồ.
Ăn mặc váy các kiểu rất là sexy ấy.
Gợi cảm để lên trên đấy để.
Ý là mình là kiểu giống như là thay mặt cho quán bar để.
Để là có ngoại hình ấy để mà.
Tiếp khách ở đấy.
Lúc đấy em cũng chưa biết đâu.
Em chỉ nghĩ là đến đấy ăn mặc đẹp để.
Bưng bê thôi. Ừ.
Thế em làm nào để có đồ ăn mặc đẹp?
Từ đầu em đi mượn bạn.
Cái váy em đang mặc cho anh Lê nhìn thấy ở đây á.
Váy này là em.
Không, váy này là em.
Bây giờ em có tiền rồi em mua rồi.
Còn ngày trước là em đi mượn thôi.
Nhưng mà hỏi thật là cái hồi đó cái váy đầu tiên em mặc nó có sexy như này không?
Nó cỡ nào nào?
Em chỉ mặc.
Cũng háo 2 giây nhưng mà nó kín hơn.
Nó kín hơn cái này đúng không?
bây giờ theo thời gian thì mình tự tin hơn rồi đúng không
Thế thì em mượn bạn cái bộ váy đấy.
Rồi là trang điểm thì ai giúp em?
Em tự trang điểm.
Tự trang điểm à? Vâng.
Chắc cũng có sự tự tin là bởi vì mình cũng có nhan sắc mà, đúng không?
Cũng khá xinh, còn trẻ trung.
Thế rồi anh ấy có hướng dẫn em là vào đó thì làm việc như nào không?
Anh ấy từ đầu bảo là.
Ăn mặc vào.
Xong rồi đi ra cùng với anh.
Xong rồi anh ấy có dẫn ra chỗ một bàn khách.
Thì anh ấy bảo là đứng ở đây để nói chuyện trò với khách.
Rồi uống rượu giao lưu.
Xong rồi em nghĩ là.
Bàn khách ấy là bàn khách của nam giới hay là cả nam cả nữ?
Của nam giới anh ạ.
Nam giới hả?
Lúc đấy em cũng hơi hoang mang.
Xong rồi em hỏi anh ý bảo là: "Anh ơi, em tưởng là đến đây để làm nhân viên cho ba là.
Ý là để bưng bê các kiểu thì.
Sao em lại phải đứng ở đây để nói chuyện với khách và uống rượu với khách ạ?
Xong rồi anh ấy bảo là thôi em cứ đứng đi rồi xong rồi đến cuối giờ ra anh nói chuyện với em sau.
Thì em cũng lúc đấy em hoang mang rồi thì em cứ đứng như vậy thôi, em cũng không biết nói chuyện gì, em cứ đứng đực ra đấy.
Em có quan sát những cái cô gái khác không?
Họ vào trước em hay là họ có một số cô sẽ cũng vào cùng thời điểm với em?
Có những người vào cùng em nhưng mà có những người là vào trước em rất là lâu rồi.
Lúc ấy thì em cứ chỉ chăm chăm cái bàn của mình thôi hay là em sẽ tò mò xem là bên kia người ta làm thế nào thì mình làm tương tự như thế?
Em lúc đấy là em đang nhìn cái anh mà tuyển em ấy.
Em xem là anh ấy đang làm gì, với lại là em cũng hơi sợ ấy, cũng nhìn xung quanh mọi người xem mọi người đang làm gì ấy.
Và đấy là lần đầu tiên em vào quán bar.
Trước đó chưa bao giờ.
Ở Nam Định em chưa bao giờ có thử nghiệm nào cả.
Mà lên Hà Nội học cũng chưa có một ai dẫn em vào đấy.
Lúc đấy là em mới lên.
Mới lên thì em kiểu vừa mới thi đại học xong ấy, đang học thì kiểu muốn có tiền để trang trải cuộc sống ấy.
Thì em đi tìm, từ đầu em cũng làm các công việc khác như là cà phê các kiểu rồi. Ừ.
Bán quần áo các kiểu, nhưng mà em thấy thu nhập không được tốt cho lắm.
Nói kỹ một chút xem là cái nhu cầu về tài chính của em ở thời điểm đó như thế nào?
Em là em có nghĩa là bố mẹ em rất là nghèo.
Ấy. Không không không có tiền cho em đi học mà em cố gắng ở ngoài này để em học ấy.
Bố mẹ lại không có tiền để chu cấp cho em.
Tức là mỗi tháng bố mẹ cho bao nhiêu tiền?
Gần như là không có ấy.
Vâng, rất là nghèo.
Khi đỗ vào đại học thì cái tiền học phí đầu tiên thì ai cho?
Lúc đấy thì chưa có ai cho cả, em phải nợ.
Em nợ trường đã.
Còn những tháng đầu tiên nhập học là nợ trường.
Có nghĩa là trường thì đến giữa học kỳ mới phải nộp. Núi Thu.
Thế thì tiền trọ học này.
Rồi thuê nhà các thứ vân vân thì em.
Em đi làm quán cà phê trước các kiểu.
Xong cũng kiếm được một ít.
Cái đó là trước khi em từ Nam Định lên Hà Nội em đã tính như thế rồi.
Hay là em cứ dấn thân lên đây rồi em bắt đầu mới tính cái chuyện là. Không,
Em cũng tính trước rồi, tại vì là mẹ em.
Bố mẹ em cũng không cho em học ngoài Hà Nội.
Tại vì bố mẹ không đủ tiền để cho em học ấy ạ.
Em cứ cương quyết em đi.
Thế là bố mẹ em phải chịu.
Tại vì là lúc đấy em cũng đỗ rồi, bố mẹ em cũng không biết làm như nào ấy.
Thì cũng nói với em bảo là.
Bây giờ bố mẹ chỉ còn một ít tiền đấy thì cho em ấy.
Để em ra ngoài đấy.
Bảo là nếu mà em cố gắng thì em.
Có thể tự lập nghiệp ở ngoài đấy luôn.
Anh thấy em cũng cả gan đấy.
Thế là bố mẹ cho một cục nhỏ nhỏ khoảng bao nhiêu tiền?
Cho khoảng tầm 1 triệu thôi ạ.
Triệu thôi.
Tức là đấy là toàn bộ đấy.
Mày có đi học Hà Nội thì mày đi, bố mẹ cho đúng 1 triệu thôi.
Vâng, lúc đấy bố mẹ em còn 1 triệu rồi ạ.
Tất nhiên là nếu muốn nữa thì phải bán cái nọ cái kia rồi.
Rồi đi vay các thứ.
1 triệu đồng thôi.
Em lên trên này em thuê nhà hay ở nhờ hay như nào?
Em ở trong ký túc xá ấy ạ.

Ký túc xá là rẻ nhất rồi.
Nào, kể cho anh nghe những việc gì trước khi vào quán bar.
Đã từng làm những việc gì?
Em đi làm cà phê ạ.
Cà phê.
Thì cũng bưng bê đấy.
Làm gọi là nhân viên phục vụ ở quán cà phê.

PG à, đúng rồi, em có nhan sắc một chút.
Có chiều cao.
Có thể làm PG ở các cái sự kiện.
Là những cái cô gái lễ tân, đúng không?
Theo anh, nếu mà chỉ lo cho riêng bản thân em ấy.
Thì chắc cũng không cần phải nhiều tiền đến như vậy.
Vì các bạn sinh viên, anh Lê là giảng viên của trường Nhân văn mà.
Anh biết các bạn sinh viên của trường anh vẫn đi.
Có thể đi làm thêm ở các quán cà phê.
Rồi đúng như em nói.
Đi làm tiếp thị.
Phát tờ rơi.
Và nhiều công việc làm thêm khác nữa.
Bán quần áo.
Tại sao em lại?
Có một cái nguồn thu nhập cao đến như vậy.
Ở cái năm thứ nhất.
Tại vì là.
Ở nhà thì em đang còn một đứa em gái nữa.
À, thế à?
Bạn ý thua em mấy tuổi?
Em ấy hiện tại bây giờ đang là sinh viên năm nhất.
Ừ, tức là thua em 4 tuổi đấy.
Lúc đó thì cô.
Bé vẫn đang ở quê.
Nhưng mà ý là.
Bố mẹ em ở nhà thì kiểu cũng không gọi là nhiều tiền quá ấy.
Rất là nghèo nên là.
Em muốn kiếm thêm tiền để gửi về cho bố mẹ và em gái.
Không những tự lo mà em còn.
Còn muốn gửi tiền về cho bố mẹ và cho em nữa.
Cho nó hỏng.
Thế thì anh phải hỏi kỹ hơn.
Thế bố mẹ em làm gì ở quê?
Bố mẹ làm ruộng.
Làm ruộng thôi.
Bây giờ thì đỗ vào trường gì rồi?
Cũng Đại học Văn hóa luôn ạ.
Thế à?
Cùng khoa của em không?
Dạ, cùng luôn ạ. Cùng.
Của em luôn.
Liệu có hướng nó đi làm tiếp viên quán ba không?
dạ không ạ
Nó đi làm nó giấu em thì sao?
Em cấm luôn ạ.
Em cấm gì cấm chứ.
Đấy là quyền của nó.
Giống như em có một cái sự cực rất là.
Giống như em có một cái sự rất là kiên định ấy.
Tại vì là em chỉ cho.
Cho em biết về cái công việc em làm.
Nhưng mà em.
À, tức là em gái bây giờ đã biết rồi.
Mà em gửi tiền về ở năm thứ nhất thì cô bé biết chưa?
Đến khi nào Cứ hỏi cứ hỏi.
Em là.
Chị làm gì mà nhiều tiền thế?
Xong rồi bảo là cho em ra làm với, em không muốn học nữa.
Thế à?
Nguy hiểm quá.
Thế đến khi nào thì cô bé được biết?
Đến khi ra ngoài này ạ.
Năm thứ nhất đại học.
Thế là mới đây thôi.
Thì em mới.
Thế vì nó ở với em gì?
Thì nó mới biết là em xúng xính áo quần buổi tối đi các thứ như thế.
Thì đương nhiên em phải nói rồi.
Thế là cô bé bắt đầu ở chính cái lứa tuổi của chị mình đây.
Hãy cởi mở hơn với cô bé.
Vì anh cũng sợ rằng là cô bé sẽ có những cái thương chị hoặc là.
Muốn giấu chị chẳng hạn.
Mà cũng muốn học chị nữa thì chẳng hạn.
Thì cũng không biết thế nào đâu.
Nhà em thì rất là nghèo.
Ở quê thì.
Bố mẹ chỉ có làm ruộng thôi.
Hồi em học cấp 3 thì cũng.
Bố mẹ cũng định cho em nghỉ học rồi.
Nhưng mà chị.
Lên Hà Nội học trước.
Sau đấy khoảng.
Thì chị có thể có gửi tiền về.
Và có nghĩa là.
Bắt ba mẹ là.
Phải cho em đi học.
Cũng muốn được.
Lên Hà Nội.
Xong là cũng.
Đi làm như chị để.
Để trang.
Trải cho cuộc sống luôn.
để chăm chảy lỗ của sống luôn
Nói.
có nói là em không phải lo
Chị đã tìm được một công việc rất là tốt.
Có thể là.
Giúp đỡ bố mẹ.
Em có thể tiếp tục học.
Với em ý.
Thì chị lúc nào cũng là một.
Có một cái tấm gương.
Rất là tốt.
Thế nên là em mong muốn như chị.
Nên là em đã cố gắng học.
Và thi vào.
Trường giống như chị.
Và cùng một khoa với chị luôn.
Ừm,
Lúc đầu thì.
Em lên Hà Nội nhập học.
Thì ở với chị.
Có nghĩa là em thấy rất là lạ.
Là bởi vì
Chị thường hay đi về rất là trễ.
Lúc đầu thì em không để ý lắm.
Thì em chỉ ngủ thôi.
Nhưng mà sau em.
Có nghĩa là em bất chợt em tỉnh ấy.
Thì em thấy ba bốn.
Giờ sáng thì chị mới về.
Và lúc đấy thì.
Những người chị.
Nồng nặc mùi rượu và.
Cả mùi thuốc lá.
Nữa mà nhìn chị.
Thực sự là.
Mặt rất là trắng.
Nó không còn một tí sức sống nào ấy.
Lúc đấy thì em.
Em thương yêu chị.
Nhưng mà em.
Thật sự là rất là nghi ngờ.
Cái công việc của chị.
Cửa ngoài.
Chị nó nói ra.
Cái công việc của mình.
Chị có nói với em là.
Tiếp viên ở quán bar.
Và chung là.
Em rất là thương chị.
Thương chị nhưng mà.
Cảm giác như kiểu là.
Giận bản thân mình nhiều hơn.
講完。
Em thấy mình như kiểu là một.
Trong những cái lý do chính.
Để mà chị phải vất vả như thế.
Có nghĩa là.
Ngoài công việc đấy.
Thì chị còn có thể làm.
Rất nhiều công việc khác.
Mà đủ lo cho cái.
Việc học của chị.
Người.
Có mong muốn em cũng được đi học.
Chị nó phải.
Là một cái công việc.
Mà thực sự là
Em nghĩ là chắc cũng không có một bạn nữ nào mong muốn.
Và từ hồi chuyển sang quán bar là tôi nghỉ luôn.
Chỗ khác.
Tại vì cái thu nhập nó ổn định hơn.
Đấy là lúc khi mà đi làm về cũng là mệt đấy.
Nên là em cũng thôi.
Mệt là vì sao?
Vào đấy thì mình cũng vui.
Thanh niên mà thì mình cũng thích nhạc.
Rồi mình cũng.
Đắm chìm theo.
Cái sự hứng khởi ở trong đó.
Thì sao mà mệt?
Anh cứ tưởng tượng là một ngày.
Thì mình rất là vui.
Có nghĩa là ngày nào mình cũng làm.
Nó rất là mệt.
Và mình phải uống rượu nhiều với khách ạ.
Phải quẩy cùng với khách.
Và chơi hết mình ấy.
Nhiều lúc thì em còn bị khách lừa nữa.
Cái viên thuốc vào rượu ấy ạ.
Nó kiểu chắc là thuốc lắc hay sao ấy.
em cũng không biết là thuốc gì cả
Nhưng mà em.
Em uống xong bắt đầu.
Em chạy ra ngoài.
No luôn.
Tức là cái cảm giác buồn nôn rõ rệt.
Em bị sốc.
Em nôn luôn đấy ạ.
Không tránh được đúng không?
Khách thì ép mình uống bia rượu.
em uống được không
Cái tửu lượng của em có tốt không?
Do em rèn luyện hay là?
Hay là.
Ngay từ đầu em đã uống tốt rồi.
Ngay từ đầu em chưa uống tốt.
Sau về sau ấy.
Cứ dần dần.
Mỗi ngày một chút.
Đỉnh điểm có những cái đêm.
Em phải uống đến bao nhiêu?
Phải đến khoảng tầm.
Em cũng không nhớ lắm.
Nhưng mà phải mấy chục cốc thôi ạ.
Cái ly rượu.
thường là người ta uống cái ly rượu giống như ly này đúng không
Thường là giống ly này.
Anh biết là rượu mạnh, rượu tây.
Và người ta cho một hai viên đá vào.
Một lần 100%.
Khách bắt phải uống như thế.
Mình phải chiều khách ấy ạ.
Nhưng khách là nam, mình là nữ.
Mà mình có thể có cái.
Từ chối hay là uống một chút thôi.
Em cũng từ chối rồi.
Nhưng mà ý là khách.
Người ta làm loạn lên ấy.
Bắt mình phải uống ấy.
Tức là lúc đó.
Không còn là.
Cái việc mình tiếp khách tự nguyện nữa.
Mà họ gần như họ.
Thuê mình cho cái bàn của họ.
đúng không em

đúng không em

đúng không em

Em không biết ạ.
Nhưng mà dần dần em thấy kiểu.
Được khách bo có tiền ấy.
Thì em cũng.
Chấp nhận cái công việc đấy hơn ạ.
Và em bắt đầu hình dung ra.
Cái cách họ phân công công việc.
Ở trong cái quán bar đấy đúng không?
Là cô gái nào.
Đã vào đấy làm.
Được phân cho bản nào?
Thì sẽ chăm sóc cái bàn đấy.
Cho đến khi khách về thì thôi.
Nếu khách mà quẩy đến 2-3 giờ sáng.
Có đến giờ đó không?
Thì em cũng phải.
Cũng phải ở đến 2-3 giờ sáng.
Khi nào bàn khách đấy về thì thôi ạ.
Hoặc là mình phải chuyển sang bàn khác.
Mình đi chúc rượu các bàn khác nữa.
Nếu như mà khách về sớm quá.
Thì mình không được về ngay.
Mình lại chạy sang bàn khác.
Để tiếp tục chuốc rượu.
Thông thường giờ làm việc của em.
Từ mấy giờ?
Bắt đầu từ 10 giờ.
10 giờ đêm.
Đến mấy giờ sáng?
Đến 2 giờ sáng.
2 giờ sáng. Vâng.
mình lại chạy sang bàn khác
để tiếp tục chúc rượu
đến mấy giờ ạ
mười giờ đêm
Ạ.

hai giờ sáng
về nhà là mấy giờ

Ngủ.
Thế thì buổi sáng đi học thì làm nào?
Em cố gắng em dậy.
Xong rồi em đi học.
Xong rồi về.
Xong rồi làm bài tập.
Xong lại tối lại đi.
Lúc đầu có thấy công việc này nó vất vả như thế không?
Lúc đầu thì có ạ.
Tại vì em chưa quen ấy.
Đang còn bỡ ngỡ lúc.
Còn ngây ngô, em không biết gì cả.
Em chỉ có đi thế thôi.
Người ta gọi đi thì mình đi.
Nhưng mà em thấy kiểu có nhiều tiền ấy.
Thì em cũng thấy thích ấy.
Tại vì mình kiếm được nhiều thu nhập.
Mình có thể trang trải được cuộc sống.
Nó có động lực mà.
Đa phần mọi người cũng nghĩ rằng đấy là một cái phép hy sinh thôi.
Bởi vì bạn muốn có nhiều tiền thì bạn phải cố gắng thôi.
Thì cái số tiền mà thu nhặt được của em ấy.
Ngay ở thời điểm đầu tiên ấy là bao nhiêu tiền?
Người ta tính theo ngày.
Một ngày rơi vào khoảng 400-500 nghìn.
Nếu như mà khách không bỏ.
thì em vẫn được bốn trăm linh năm trăm linh nghìn đó
Tức là cái người mà thuê em ấy.
Cái quán bar đấy.
Mà đại diện là cái anh đàn ông đó.
thì sẽ trả cho em bốn trăm linh năm trăm linh nghìn một ngày
Dù hôm ấy em không được khách bo một đồng nào.
Là coi như lương cứng.
Thế còn cái phần thêm thì nó sẽ đến từ những nguồn nào?
Từ khách hàng.
Họ có thể họ bo cho mình rất là nhiều.
Khoảng tầm vài triệu.
Nhưng mà khách thì thường em thấy họ rất là mất lịch sự ấy ạ.
Họ sẽ có nhiều người thì họ kiểu sàm sỡ mình hay là ôm mình ấy.
Từ đầu em chưa quen.
Xong rồi em cứ la lên.
Cứ kêu lên.
Xong rồi em hét lên.
Xong rồi sau đấy dần dần.
Bắt đầu em mới quen dần ấy.
Thì em biết cách để em gạt cái mất lịch sự đấy của khách đi ạ.
Vâng, em né sang một bên.
Nôm na gọi là bò né.
Mình sẽ có cách, đúng không?
Thôi thì người giấu mặt mà không ngại gì cả.
Chia sẻ cho anh xem là.
Bây giờ khách người ta bỏ tiền ra.
Người ta gọi một cái cô xinh đẹp vào đây để mà.
Có cảm hứng quẩy lắc như thế.
Mà bây giờ lại cứ bò né người ta.
Thế sao ta chịu được?
Thì làm sao để tránh được người ta?
Người ta có ý đồ sàm sỡ hẳn hoi mà.
Chẳng hạn như là nếu mà người ta đụng vào người mình.
Thì mình sẽ cầm tay người ta luôn.
Cầm tay mình giả vờ mình rất là thích người ta.
Tay tức.
Nắm tay ấy.
Không để tay người ta đụng vào người mình.
Thí dụ như là bây giờ em ngồi lại gần đây một tí.
Ngồi gần hơn một tí.
Đấy, khoảng cách gần hơn như thế này.
Mà bây giờ.
Cả đối diện này còn còn khó chứ.
Nếu mà gần hơn thì dễ đúng không?
Mà anh cứ đưa tay anh xoa lên trên người em.
À, em cầm tay như này à? Vâng.
cầm luôn như thế này
Vâng, em cầm như này.
Để sau em nói gì?
Tại vì anh cứ cố gắng để chạm vào người em. Sao em?
Em sẽ nói bảo anh ơi uống rượu đi.
Các kiểu nọ kia, quẩy đi các kiểu. Ừ.
Cái bài này ai dạy cho em?
Em tự em nghĩ ra thôi. À, thế à?
Tại vì là.
Mình cứ uống rượu nhiều.
Mình tiếp xúc nhiều với khách là mình sẽ biết thôi ạ.
Mình sẽ tự nghĩ ra được cái cách để mà mình có thể tránh được ấy.
Thế à?
Tức là để tránh cái việc người ta sờ soạng một cách rất là khó chịu như thế.
Sàm sỡ thì mình phải có những cái cách khéo léo.
Khách người ta không mếch lòng.
Vâng, đúng rồi ạ. À, có những.
Cô gái nào mà trong cái môi trường làm việc của em ấy.
Bạn ấy quá nhạy cảm đến mức mà bị khách phản ứng rõ ràng không?
Có, nhưng mà các bạn ấy có những người người ta không chịu được.
Người ta sẽ nghỉ việc.
Thực ra thì quan điểm của người chủ thuê bọn em trong trường hợp này là như thế nào?
Người ta khuyến khích bọn em hãy để cho khách được thỏa mãn.
Tức là thôi thì nếu mày dễ dãi thì mày cứ cho khách sờ soạng đi.
Có sao mất gì đâu.
Hay là người ta cũng nói rằng là.
Mày có thân thì mày phải lo.
Có nghĩa là họ cũng.
Nói chung là họ cũng về phe mình nhiều hơn.
Họ bảo là.
Em có thể là em nếu mà em không thích thì em có thể tìm cách nào đấy để em khéo léo hơn đấy.
Để mà em từ chối khách.
Còn không có những bạn thì các bạn ấy nhận.
Em biết mà.
Nhận đi khách luôn.
Em có cho mọi người biết.
Những người thân xung quanh em biết là em làm công việc này không?
Gần nhà không?
Tại vì là.
Ít người người ta có thể hiểu được cái công việc của em đang làm như nào.
Thế là mấy năm em làm công việc này rồi nhỉ?
Em vẫn duy trì mà.
Để nói một cách rất khách quan về công việc này.
Thì em nói công việc này là công việc như thế nào?
Em nghĩ là công việc này là.
Nó có cả mặt lợi và có cả mặt hại, nhưng mà mặt hại nó nhiều hơn cả.
Lợn. Ừ.
Và bản thân mình.
Mặt lợi là gì?
Em thấy mặt lợi là mình có thể có được cái kinh nghiệm và mình biết được là.
Có những cái người người ta.
Hoặc là đến với môi trường này mình biết được cái môi trường này nó như thế nào.
Rồi có những công việc như này.
Và có những khách mình sẽ tiếp xúc được với những khách mà người ta dê hoặc như thế nào mình mà mình biết cách xử lý hơn.
Sau này em nghĩ là ra xã hội học hoặc là làm công việc gì đấy thì mình.
Có thể giao tiếp với khách tốt hơn.

Anh đấy rất tử tế hiền lành.
Em có thể đoán được ở bên trong như nào không? Em.
Không đoán được.
Bắt tay em cái.
Cuộc nói chuyện rất là bổ ích, rất là thú vị.
Và anh cảm ơn sự cởi mở của em.
Có nhiều những cái chiều cạnh sâu nữa hơn nữa, nhưng mà anh nghĩ nó sẽ là.
Nó sẽ rất tò mò.
Thôi thì anh không hỏi.
Thế thôi, để cho mọi người cũng hiểu rằng là.
Sự dấn thân của các em nó cũng có những cái chiều cạnh.
Phải toan tính.
Cuộc sống không phải lúc nào cũng chảy.
Một cái bức thảm hoa hồng cho tất cả mọi người.
Anh chỉ thích cái sự kiên định của em.
Trong cái ranh giới, đúng không?
Mà em đã lựa chọn.
Chúc em giữ được cái sự ranh giới ấy.
Cũng là để có một cái hành trang tốt cho tương lai.
Khi mà em còn rất nhiều các ước mơ phía trước, đúng không?
Mơ ước của em làm gì?
Mơ ước của em là làm bên.
Có nghĩa là người điều hành bên tổ chức sự kiện đấy ạ.
Một giám đốc công ty sự kiện.
Và đĩnh đạc với điều đó, đúng không?
Rồi, chúc em thành công nhé.
Mỗi người đều có một lựa chọn cho riêng mình.
Và lựa chọn nào nó cũng có cái giá của nó cả.
Chúng ta sẽ cùng nghe những cái câu chuyện thực này.
Để hiểu thêm về cuộc sống khó khăn.
Và những quyết định của chúng ta cũng phải khó khăn như thế nào.
Chiếc ghế lại trống mà Lê Anh xin được mời quý vị các bạn.
Tiếp tục đồng hành với Lê Anh ở chương trình Người Giấu Mặt.
Với những câu chuyện của quý vị.
Mà quý vị cho rằng nó có ích cho cộng đồng, cho mọi người.
Hãy liên hệ với chúng tôi theo địa chỉ email.
A@gmail.com.
Còn bây giờ thì Lê Anh xin chào tạm biệt.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
hẹn gặp lại quý vị và các bạn